Những năm gần đây, cứ mỗi dịp Tết đến xuân về, nhu cầu về những sản phẩm nông sản.
Đặc biệt là các sản phẩm đặc sản mang thương hiệu địa phương lại tăng cao.
Nắm bắt được xu hướng đó, bà con nông dân tại tỉnh Thái Nguyên đã chủ động chuẩn bị đầy đủ nguồn hàng.
Nhằm cung ứng cho thị trường trong dịp Tết Đinh Dậu năm nay.
Năm 2014, nhãn hiệu gà đồi Phú Bình của tỉnh Thái Nguyên đã được cấp chứng nhận về nhãn hiệu sản phẩm.
Từ đó đến nay, phong trào phát triển đàn gà tại địa phương ngày càng được nhân rộng.
Chất lượng thương phẩm được khẳng định trên thị trường.
Đây là đàn gà Tết hơn 1.000 con trong gia trại của gia đình anh Lương Văn Quan.
Ở xã Tân Hòa, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Đang đợi xuất chuồng để phục vụ cho đợt cao điểm thị trường trong những ngày giáp Tết.
nói về số lượng gà để cung cấp cho thị trường của thái nguyên này

Để bảo đảm chất lượng tốt nhất cho đàn gà.
Anh Quan cũng như hàng nghìn hộ dân tại huyện Phú Bình đều nuôi theo phương thức nuôi thả dân dã.
Ngoài đồi để gà chắc, khỏe, có sức đề kháng tốt.
Chuẩn bị cho vụ Tết Đinh Dậu này, hơn 3 triệu con gà đã sẵn sàng để được cung ứng cho Thái Nguyên và các tỉnh lân cận.
Khác với gà đồi Phú Bình, năm nay là năm đầu tiên sản phẩm đào Cam Giá được chứng nhận nhãn hiệu tập thể.
Với các hộ trồng đào ở Cam Giá, đây vừa là nguồn động lực.
Vừa là thách thức để khẳng định thương hiệu của mình trong năm đầu tiên xuất hiện trên thị trường.
Dù tình hình thời tiết diễn biến thất thường.
Bà con vẫn nỗ lực để bảo đảm được số lượng và chất lượng đào, phục vụ thị trường dịp Tết Đinh Dậu. So thời tiết năm nay năm ngoái là phương nó khắc nghiệt hơn nên người dân trồng đào là cũng tính toán tất cả để mà cũng chờ đến ngày thu hoạch.
Số lượng hoa cung ứng cho mọi năm thì năm nay cung ứng ra chợ thì là nhiều hơn.
Nhiều hơn so với năm ngoái nhưng mà giá trị thu hoạch thấp hơn.
Hoa đã nở nhiều thì ai cũng trúng thì tất nhiên là chất lượng nó nhiều hơn rồi.
Nhìn chung, xu hướng sử dụng các sản phẩm nông sản có thương hiệu.
Đặc biệt trong các dịp lễ Tết đang ngày một tăng lên.
Do đó, việc chủ động bảo đảm số lượng và chất lượng cho các sản phẩm đặc trưng.
Là giải pháp hiệu quả khắc phục tình trạng thiếu hụt nguồn hàng.
Ổn định thị trường và bảo đảm xây dựng thương hiệu bền vững cho các sản phẩm đặc trưng của từng địa phương.